Liên quan đến phản ánh của truyền hình nhân dân về việc nhiều diện tích rừng tự nhiên.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai bị chặt phá.
Chiều nay, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.
Tỉnh ủy Đồng Nai đã có văn bản chỉ đạo các ngành liên quan khẩn trương vào cuộc xác minh.
Với quan điểm là sớm làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định.
Trong một diễn biến liên quan, sau khi kiểm tra hiện trường.
Phòng Cảnh sát Môi trường PC05 Công an tỉnh Đồng Nai xác định.
Việc chặt cây rừng tự nhiên ở khu vực này có dấu hiệu vi phạm quy định.
Về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản theo Điều 232 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trên cơ sở đó, Phòng Cảnh sát Môi trường đã đề xuất chuyển vụ việc.
Sang phòng Cảnh sát Kinh tế PC03 để xác minh điều tra mở rộng.